Tại thành phố Hồ Chí Minh, mới đây hàng trăm hộ kinh doanh nhà trọ đã được tập huấn các kỹ năng quan trọng.
Về công tác phòng cháy chữa cháy. Đây là hoạt động cần thiết trong thời điểm nắng nóng gay gắt liên tiếp như hiện nay.
Gần 200 người dân đại diện cho các chủ nhà trọ, phòng cho thuê trên địa bàn quận 12.
Được đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn công an quận hướng dẫn những kiến thức cơ bản.
Về công tác phòng cháy chữa cháy, các nguyên nhân gây ra cháy nổ và một số biện pháp phòng cháy chữa cháy.
Các quy tắc an toàn trong sử dụng điện, sử dụng ga, đặc biệt là những kỹ năng xử lý thoát nạn khi cháy nổ.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy còn cung cấp nhiều thông tin về tình hình cháy nổ thời gian gần đây.
Một số vụ cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản xuất phát từ chính sự chủ quan của người dân.
Quận 12 có địa hình rộng, tập trung nhiều khu dân cư, nhà trọ với lượng công nhân lao động sinh sống rất lớn.